Trước tình hình gia tăng bệnh tay chân miệng và sởi ở khu vực phía Nam, vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, đưa ra nhiều biện pháp xử lý hiệu quả.
Tính đến thời điểm này, cả nước ghi nhận có hơn 61.800 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
và đã có số ca tử vong tại các tỉnh thành phía Nam.
Riêng về bệnh sởi đã có 1.093 ca dương tính, một người tử vong.
Sốt xuất huyết có hơn 67.414 ca mắc và 11 ca tử vong.
Ghi nhận của các sở y tế, đối tượng mắc bệnh tay chân miệng chủ yếu là trẻ dưới 10 tuổi.
Số ca mắc tay chân miệng là ở khu vực phía Nam.
Theo Cục Y tế Dự phòng, tình hình dịch bệnh năm nay không có diễn biến bất thường và nằm trong dự báo.
Đến thời điểm này, số ca mắc bệnh tay chân miệng thấp hơn 18% so với năm trước.
Còn mì sợi cũng thấp hơn so với chu kỳ năm 2000.
Dịch bệnh tăng cao chỉ xảy ra cục bộ ở một số tỉnh thành.
Để phòng dịch hiệu quả, Cục Y tế Dự phòng cho rằng cần sự quan tâm hơn từ chính quyền địa phương các cấp.
Tuyên truyền cho chính quyền để quan tâm vào.
Bệnh dịch nào cũng cần phải chính quyền quan tâm.
Tuyên truyền làm sao để cho người dân hưởng ứng tham gia phòng chống dịch.
Cái nào cũng cần phải như thế.
Tuyên truyền làm sao để thay đổi hành vi của gia đình, của cộng đồng, của cá nhân.
Thì cái nào cũng cần như thế.
Thì đấy là những cái giống trong cái việc mà giải quyết dịch bệnh.
Để phòng ngừa tốt dịch bệnh tay chân miệng.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện ba sạch gồm.
Ăn uống sạch, ở sạch, bàn tay và đồ chơi sạch.
Về bệnh sởi, tới đây Cục Y tế Dự phòng sẽ tổ chức chiến dịch tiêm vét.
Cho những trẻ em chưa tiêm vaccine sởi.
Tại các tỉnh thành còn khó khăn về quản lý đối tượng.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh Đông Nam Bộ.